Nhân kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống đánh thắng trận đầu của Hải quân Nhân dân Việt Nam, ngày mùng 2 và mùng 5 tháng 8 năm 1964.
Hôm nay mùng 1 tháng 8, tại căn cứ quân sự Long Sơn, thành phố Vũng Tàu, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác Trung ương.
Đã đến thăm và làm việc với Bộ Tư lệnh Vùng 2 Hải quân.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước ghi nhận và biểu dương những kết quả, thành tích trong thời gian qua của các cán bộ chiến sĩ Quân chủng Hải quân nói chung.
Và vùng 2 Hải quân nói riêng, ân cần dặn các cán bộ chiến sĩ phát huy truyền thống đánh thắng trận đầu của Hải quân Nhân dân Việt Nam.
Không ngừng rèn luyện, phấn đấu xây dựng Hải quân Nhân dân Việt Nam cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Xứng đáng là lực lượng nòng cốt trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo, thềm lục địa của Tổ quốc.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước, đại diện Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam đã trao tặng 20 phần quà cho gia đình cán bộ.
Chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn, 30 phần quà cho con cán bộ chiến sĩ vùng 2 Hải quân vượt khó.